Ngay sau khi giữ cương vị Tổng Bí thư, đồng chí Lê Khả Phiêu đã quyết tâm đột phá vào công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Với việc trực tiếp chủ trì xây dựng nghị quyết Trung ương 6 lần 2 khóa 8.
Đồng chí Lê Khả Phiêu được coi là người đặt nền móng cho công tác chỉnh đốn Đảng trong thời kỳ mới.
Nghị quyết Trung ương 6 lần 2 khóa 8 nêu rõ, trong Đảng đang bộc lộ một số yếu kém.
Sự suy thoái về tư tưởng, chính trị, tình trạng tham nhũng quan liêu, lãng phí của một bộ phận cán bộ.
Đảng viên có chiều hướng phát triển nghiêm trọng hơn.
Từ đây cuộc đấu tranh chống giặc nội xâm được đẩy lên cao trào.
Được cán bộ, đảng viên đánh giá cao, được nhân dân đồng tình ủng hộ. Tôi cho rằng đây là cái mốc rất quan trọng để khởi đầu cho cái cuộc đấu tranh chống tham nhũng và thực hiện xóa cho được.
Bốn cái nguy cơ. Theo sự chỉ đạo của Trung ương Đảng đó, thì triển khai công tác này, có thể nói là thành lập được ban chỉ đạo.
Và có nhiều cái chương.
Nghị quyết được thực hiện quyết liệt, bài bản với tinh thần mở rộng dân chủ, khuyến khích tranh luận thẳng thắn.
Khi có ý kiến khác nhau phải thảo luận kỹ.
Đảng viên có ý kiến thuộc về thiểu số sẽ có quyền báo cáo lên cấp trên.
Đối với những vấn đề quan trọng phải biểu quyết, khi cần phải điều tra, khảo sát, làm thí điểm rồi kết luận.
Khi đã có kết luận thì mọi người phải nói và làm theo.
Theo tôi là một cái điểm đột phá ban đầu để tạo cái điểm khởi đầu, để rồi sau này các cái trong cái lúc Bác Phiêu đang làm Tổng Bí thư đấy.
Có những cái chủ trương kế tiếp, rồi các đồng chí Tổng Bí thư sau này nữa phát huy những cái thành quả đã đạt được mà có thể nói là đáp lại được những cái mong mỏi của Đảng, của nhân dân.
Khởi động một cuộc chỉnh đốn Đảng với quy mô lớn, bản thân đồng chí Lê Khả Phiêu phải đương đầu với rất nhiều sức ép.
Nhưng tinh thần dám làm, dám chịu trách nhiệm, gương mẫu đi đầu, cầu thị tiếp thu của đồng chí đã góp phần đặt nền móng cho công tác xây dựng Đảng trong thời kỳ mới.
Củng cố niềm tin theo Đảng của các tầng lớp cán bộ và nhân dân.